Bộ Công Thương Việt Nam và Bộ Thương mại Công nghiệp và Năng lượng của Hàn Quốc đã đồng chủ trì kỳ họp lần thứ 10.
Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Hàn Quốc về hợp tác năng lượng, công nghiệp và thương mại.
Và kỳ họp lần thứ tư, Ủy ban hỗn hợp thực thi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Hàn Quốc tại thủ đô Hà Nội.
Kỳ họp lần thứ 10 Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Hàn Quốc, hai bộ trưởng đã trao đổi các giải pháp nhằm tháo gỡ khó khăn, bảo đảm duy trì.
Không gián đoạn và thúc đẩy hơn nữa hợp tác giữa doanh nghiệp hai nước trong lĩnh vực thương mại, công nghiệp và năng lượng.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp.
Hai bộ trưởng thống nhất mục tiêu kim ngạch thương mại song phương Việt Nam Hàn Quốc đạt 100 tỷ đô la Mỹ theo hướng cân bằng hơn vào năm 2023.
Kỳ họp lần thứ tư của Ủy ban hỗn hợp thực thi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Hàn Quốc.
Hai bộ trưởng cũng đã trao đổi về các nội dung hợp tác trong lĩnh vực như hải quan và xuất xứ hàng hóa.
Hàng rào kỹ thuật thương mại, phòng vệ thương mại, hợp tác kinh tế, dịch vụ đầu tư.
Nhằm tháo gỡ các khó khăn, tạo hành lang pháp lý thuận lợi cho việc thực thi và tận dụng tối đa những lợi ích mà Hiệp định VKFTA mang lại.